Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Vĩnh Long.
Và trao tặng 30 căn nhà tỉnh nghĩa, thăm gia đình chính sách và kiểm tra công tác chống hạn mặn tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại buổi lễ trao nhà tình nghĩa, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao sự quan tâm của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân Vĩnh Long trong công tác đền ơn đáp nghĩa, cũng như có nhiều hoạt động thiết thực.
Để tưởng nhớ tri ân những người đã hy sinh xương máu, tuổi thanh xuân cho Tổ quốc.
Phó Thủ tướng đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Long chăm lo hơn nữa để trong thời gian tới.
Từng bước nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người có công.
Ngay sau buổi lễ, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác hạn mặn tại cống Vũng Liêm.
Và thăm hỏi tặng quà cho hai gia đình chính sách tại huyện Vũng Liêm.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Phó Thủ tướng đã đến dâng hoa dâng hương tại khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Thuộc xã Long Phước, huyện Long Hồ và khu lưu niệm Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt ở thị trấn Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.